Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam vừa triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 1,8 kg ma túy đá và 800 viên ma túy tổng hợp.
Rạng sáng ngày 25 tháng 5, trong lúc tuần tra tại quốc lộ 1A, công an huyện Thanh Liêm đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Giang và Đinh Văn Thịnh đi trên xe ô tô mang biển kiểm soát 35A 06308 đi hướng về thành phố Hà Nội, đang vận chuyển gần 1,8 kg ma túy đá, 600 viên ma túy tổng hợp.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ hơn 120 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của vợ chồng Hà Thị Linh và Lý Quang Chiến ở huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa với giá 500 triệu đồng rồi mang về Hà Nội tiêu thụ.
Tiếp tục bắt và khám xét nơi ở của Hà Thị Linh, Lý Quang Chiến và Nguyễn Hoàng Giang, lực lượng công an thu giữ thêm 200 viên ma túy tổng hợp, một gói ma túy đá và nhiều tăng vật có liên quan.
Sau vụ việc hai tên cướp hung hãn dùng hung khí chống trả nhóm hiệp sĩ và người dân khi bị truy đuổi vì cướp tài sản, vào tối ngày hôm qua trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh lại tiếp tục xảy ra một vụ cướp giật táo tợn và các đối tượng cướp giật tài sản lại một lần nữa dùng hung khí chống trả khiến ba người dân bị thương khi truy đuổi tại quận Thủ Đức.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 giờ tối qua, hai thanh niên chở nhau trên một chiếc xe máy trên đường Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức đã thực hiện vụ cướp giật điện thoại của người dân.
Phát hiện bị cướp, nạn nhân và ba người khác đã dùng xe máy truy đuổi và áp sát hai tên cướp. Tuy nhiên, các đối tượng này đã hung hãn dùng hung khí chống trả tấn công làm ba người bị thương.
Người dân có mặt tại thời điểm đó đã khống chế bắt giữ được một tên, tên còn lại tháo chạy nhưng đã bị cảnh sát bắt giữ ngay sau đó.
Hai đối tượng được xác định là Trần Ngọc Danh, 22 tuổi và Lê Minh Vũ Nghĩa, 20 tuổi, cùng quê ở An Giang.
Ba người truy đuổi bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng mất nhiều máu do vết thương sâu.
Còn đối tượng Nghĩa cũng bị thương nhẹ, đang được điều trị bệnh viện dưới sự giám sát của công an.
Sau gần 2 tháng điều tra truy xét vụ bác sĩ thẩm mỹ Chiêm Quốc Thái bị chém ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan công an đã bắt tạm giam bà Vũ Thụy Hồng Ngọc, 40 tuổi, vợ cũ của ông Thái.
Bà Ngọc bị tình nghi là kẻ chủ mưu thuê 4 người chém chồng cũ.
Theo điều tra, vào ngày 28 tháng 3, ông Thái đi ăn tối trên địa bàn quận 1.
Khi vừa bước xuống xe, vị bác sĩ này bị một nhóm thanh niên dùng hung khí chém vào người gây thương tích.
Liên quan đến vụ việc này, công an đã bắt giữ một số đối tượng, trong đó có những đối tượng trực tiếp gây án.
Đến ngày 27 tháng 5, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ bà Vũ Thụy Hồng Ngọc tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Bà Ngọc được đưa về nơi đăng ký hộ khẩu thường trú tại phường Đa Cao, quận 1 để thực hiện các thủ tục liên quan.
Vụ việc đang được công an tiếp tục làm rõ.
Còn về vụ chói đánh cắt tóc tình địch ở Cà Mau.
Chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã khởi tố Nguyễn Thị Diệu và Nguyễn Thị Huệ.
Cùng chú tại huyện U Minh, Cà Mau về hành vi làm nhục người khác.
Theo kết quả điều tra, vào dạng sáng ngày 13 tháng 5, Diệu cùng Huệ và 7 người khác đã đến xã Đông Hưng, huyện Cái Nước.
Để bắt quả tang mối quan hệ bất chính giữa chồng của Diệu và một phụ nữ khác.
Cả nhóm đã xông vào phòng chói và đánh đập hai người.
Đặc biệt, nhóm người này đã đánh và cắt tóc người phụ nữ.
Nguyễn Thị Huệ, dì của Diệu, được phân công quay clip với mục đích là tung lên mạng.
Đã khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bà Đinh Thị Hồng.
Chủ cơ sở nhóm trẻ độc lập Mẹ Mười để tiếp tục điều tra.
Đây là diễn biến mới nhất trong vụ việc bạo hành trẻ em dã man tại Đà Nẵng vừa được Công an quận Thanh Khê thông báo.
Vụ án này được công an quận Thanh Khê khởi tố vào chiều ngày 22 tháng 5.
Sau khi xuất hiện hai clip trên mạng xã hội về hành vi bạo hành trẻ em dã man.
Đinh Thị Hồng là chủ cơ sở nhóm trẻ độc lập Mẹ Mười được cho là người đã thực hiện hành vi bạo hành trẻ em.
Bị can do có nhân thân tốt, vi phạm lần đầu, thành khẩn khai báo và phối hợp tốt với cơ quan điều tra.
Nên được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục xác minh làm rõ bảo mẫu đã nghỉ việc.
Là người quay clip và người tung lên mạng xã hội để phục vụ công tác điều tra.
Liên quan đến sự việc biên tập viên Minh Tiệp đã bị tố là bạo hành em vợ trong gần 6 năm qua.
Gây xôn xao dư luận những ngày qua, Đài Truyền hình Việt Nam, nơi làm việc của biên tập viên Minh Tiệp.
Đã chính thức thông tin về vụ việc này.
Theo thông báo được đăng tải trên website chính thức của Đài Truyền hình Việt Nam VTV.
Đơn vị này đã tiếp nhận rất nhiều thông tin từ báo chí, dư luận xã hội.
Cũng như là báo cáo cá nhân của biên tập viên Minh Tiệp liên quan đến sự việc anh này bị em vợ tố bạo hành.
Trước những thông tin và luồng dư luận trái chiều, phía VTV đã quyết định tạm ngừng phân công công việc.
Đối với biên tập viên Minh Tiệp để chờ xác minh của các cơ quan chức năng.
Sau đó sẽ đưa ra phương án xử lý phù hợp và đúng quy định của pháp luật, đúng quy định của Đài Truyền hình Việt Nam.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và chuyển tới quý vị trong các bản tin sau. Còn ngay bây giờ thì chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với sự dẫn dắt của chị Thu Thủy và anh Anh Vũ. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi về những tin tức chị đã cung cấp tới quý vị khán giả. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát
Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng Hoàng Thế Đoàn, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại thôn Hương Vân, xã Lạc Vệ, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh. Đối tượng Nguyễn Đức Dũng, sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại phố Mới, phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Xuân Thủy, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu tập thể công ty xây dựng số 18.
Phường Phả Lại, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.